Tỉnh Nghệ An đã tổ chức hội nghị công bố và triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án thí điểm xây dựng huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
theo hướng phát triển văn hóa gắn với du lịch giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các bộ ngành trung ương.
Các tập đoàn, tổng công ty và tỉnh Nghệ An, huyện Nam Đàn cần thể hiện quyết tâm, quyết liệt.
Chủ động, sáng tạo trong triển khai, tránh thụ động chờ đợi sự chỉ đạo của chính phủ.
Đồng thời địa phương cần đẩy mạnh phong trào toàn dân xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Gắn với cốt cách, nét đẹp của người dân Nam Đàn, tạo ấn tượng đẹp trong và ngoài nước.
Theo đó, mục tiêu tổng quát của đề án là nâng cao toàn diện chất lượng xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa, truyền thống lịch sử cách mạng.
Làm động lực để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội thông qua hoạt động du lịch, dịch vụ.
Về tổng nhu cầu vốn thực hiện đề án là khoảng 2.465 tỷ đồng.
Trong đó vốn từ ngân sách 4 cấp là 730 tỷ đồng, chiếm 29,6%.
Vốn lồng ghép các chương trình, dự án là hơn 1.060 tỷ đồng, chiếm 43,1%.
Vốn xã hội hóa là 260 tỷ đồng, chiếm 10,5%.
Vốn huy động cộng đồng là 253 tỷ đồng, chiếm 10,3%. Các nguồn khác.
Tín dụng là 160 tỷ đồng, chiếm 6,5.